Quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. Cùng tội danh, ba cấp dưới của bị cáo Hảo là Nguyễn Văn Tài, nguyên phó tổng giám đốc, lãnh 16 năm tù, Phạm Xuân Nghị, nguyên trưởng phòng cho thuê, lãnh 14 năm tù, Tôn Quang Việt, phó trưởng phòng cho thuê, lãnh 12 năm tù và Hoàng Thanh Sơn, nhân viên thẩm định, lãnh 6 năm tù.
Liên quan trong vụ án, Lê Hùng Sơn, nguyên giám đốc hai công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ biển Hải Phòng và công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Đại Phát bị tuyên tù chung thân về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, mặc dù biết rõ công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ biển Hải Phòng và công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Đại Phát do Lê Hùng Sơn làm giám đốc không có khả năng tài chính, dự án thuê tài chính không khả thi, hiệu quả, doanh nghiệp không có tài liệu chứng minh khả năng đảm bảo thanh toán tiền thuê, nhưng Vũ Quốc Hảo vẫn chỉ đạo cho cấp dưới làm các thủ tục cho hai công ty này thuê tài chính hai tàu biển, gây thất thoát cho nhà nước số tiền trên 244 tỷ đồng.